Của Beethoven. Sau khi mẹ mất, ông trở thành trụ cột chính của gia đình, vừa biểu diễn vừa dạy học để kiếm tiền. Beethoven là người có năng khiếu âm nhạc phi thường.
Vượt qua những nghịch cảnh của bản thân, ông đã cống hiến trọn đời mình cho nền âm nhạc thế giới.
Beethoven là một trong những nhạc sĩ đầu tiên không phục vụ thị hiếu của tầng lớp quý tộc mà bày tỏ cảm xúc riêng của họ.
Sự thật của Beethoven là sống thật với chính mình.
Và tất nhiên là một thiên tài, tầm nhìn của anh ấy đã nói lên điều gì đó rất trung thực về thế giới.
Function of music.
Đất Ánh Trăng là một trong những tác phẩm piano tuyệt.
Vời nhất của Beethoven.
Tuy nhiên, ông chỉ đơn giản gọi nó là Piano Sonat số 14.
Và nó đã không được đặt tên thơ mộng như thế cho đến năm 1832, 5 năm sau cái chết của Beethoven.
Nhà thơ người Đức Ludwig Rellstab cho biết, khi nghe bản nhạc.
Ông cảm thấy như có một sự dịch chuyển của ánh trăng chiếu vào hồ Lucerne.
Tạo nên một cảnh sắc không khí không thể diễn tả được bởi vẻ đẹp của âm nhạc hòa quyện vào ánh trăng trên mặt hồ.
Cũng từ đó cái tên Sonat Ánh Trăng, Sonat Moonlight ra đời.
Hầu như tất cả các tác phẩm chính của ông đều là những tiết mục theo xu hướng tiêu chuẩn chung.
Và âm nhạc của ông vô cùng quen thuộc với các nhạc sĩ cũng như người nghe trên khắp thế giới.
Có một nhà soạn nhạc đã thay đổi hoàn toàn thế giới.
Bất cứ khi nào tôi nghĩ về họ, Beethoven luôn là người đầu tiên nghĩ đến.
Beethoven đã thay đổi bản chất của cách thức hoạt động của âm nhạc.
Có lúc Beethoven là một người cực kỳ hướng nội.
Và lúc khác, ông ấy thực sự chỉ muốn cởi mở và thể hiện mình với mọi người.
Nếu bạn đến tham dự tất cả các buổi hòa nhạc, tôi nghĩ bạn sẽ về nhà với cảm giác rằng bạn biết rất rõ về Beethoven.
Cuộc sống độc thân của Beethoven được đánh dấu bằng một cuộc đấu tranh gay gắt từ chính trong nội tâm.
Về việc ông dần bị mất thính lực.
Cho đến khi bị khiếm thính 100% và một số tác phẩm quan trọng nhất được sáng tác trong suốt 10 năm cuối đời.
Khi ông không thể nghe được. Ông qua đời trong cô độc ở tuổi 56.
Phải thực sự công nhận rằng Beethoven là một nhà sáng tạo nghệ thuật âm nhạc.
Ông mở rộng phạm vi của các bản giao hưởng sonat, concert, đã phá vỡ những quy tắc và nhận định cũng như cái nhìn về nền âm nhạc cổ điển.